Mới đây, mạng xã hội xôn xao loại gà nướng được quảng cáo là xách tay từ bằng tường Trung Quốc về Việt Nam.
Theo giới thiệu, gà nướng bằng tường là gà nguyên con, chỉ bỏ phần đầu và chân.
Được tẩm ướp các loại gia vị, bán với mức giá 170.000 đồng một con và theo hình thức mua một tặng một.
Như vậy, tính ra mỗi con gà nướng chỉ có giá 85.000 đồng.
Từ các thông tin thu thập được, chúng tôi tìm đến một địa chỉ ở Hàng Ngang.
Được biết, cửa hàng này chuyên nhập gà bằng tường Trung Quốc về bán.
Người bán cho hay, do công vận chuyển và muốn mua được loại gà rẻ.
Người bán chỉ dám đăng tin online và chào mời trên mạng.
Và cứ vào thứ tư hàng tuần, gà bằng tường xả kho.
Người lấy nhập trực tiếp từ kho về giao cho khách, chứ ít khi ôm hàng số lượng.
Nướng với có gì? Nướng với cả rán, bây giờ chỉ dư nướng nướng.

Mới có thôi ạ.
Vâng ạ, tại vì thứ tư là nó có.

Còn ngày bình thường là nó bán 100.
Đọc cái giùm cô.

Đặt.
trung quốc hóa
Đặt mấy ngày còn gì.
Các ngày mà đến tối hôm qua mới đặt thì là đến hôm nay là có.
Họ vận chuyển về cho. Dạ vâng ạ. Tức là họ trở về là trở về bên Yên Phụ à? Dạ, mà bọn em nhờ xe ở bên Yên Phụ nhưng mà cũng có thể trở về chỗ khác.
Tại một địa chỉ khác, được cho là đầu mối gà bằng tường nội địa Trung Quốc ở ngoại thành Hà Nội.
Thay vì hàng chỉ về thứ tư thì mỗi ngày sẽ một xe tải được chuyển từ bên kia biên giới.
Và nhanh chóng được tiêu thụ chỉ trong vài giờ buổi tối.
Nó chỉ toàn là loại như này gì? Ừ, loại như này. Nó không có nhỏ. Nhỏ hơn không có à? Tầm 7-8 lạng thì có không? Có, loại có 7-8 lạng. Thế.
loại như này
nhỏ hơn không có ạ
tầm bảy tám lạng thì có không

thế thì một thùng kia là bao nhiêu con

Bảy. Ừ. Sai.
Thời điểm chúng tôi ghi hình, những tủ cấp đông công suất lớn đã hết hàng gà nướng bằng tường.
Chỉ còn lại gà bằng tường đông lạnh.
Nhà mình có gà nướng không ạ?
Gà nướng, có gà nướng, gà nướng.
Gà bằng tường nướng ấy, nhỏ nhỏ ấy mà nó chặt đầu chặt cổ cánh.
Ba học sinh có. Dạ.
cháu lấy bao nhiêu cân một con

có lại đâu ạ

Chứ bình thường gà bé thế thì đa số phải đặt ở chợ này thì gà to. Đặt thì bao.
Có được ạ? Mai.
nhập nhanh đấy

Cũng theo chia sẻ của người này, mặc dù đây là mặt hàng đặc thù phải bảo quản lạnh.
Nhưng việc tiêu thụ không ảnh hưởng với các khách ở xa.
Bởi có thể bảo quản bằng đá và chất lượng không bị ảnh hưởng.
Trên thực tế, gà bằng tường chỉ là một trong số rất nhiều mặt hàng thực phẩm.
Được gắn mác xách tay Trung Quốc đang rất được ưa chuộng.
Cùng với kem, cánh gà, chân gà.
Thông qua các hội nhóm được thành lập trên các trang mạng xã hội chuyên đồ ăn vặt.
Thu hút hàng trăm nghìn người tham gia.
Mà những món độc, lạ, mới.
Trong đó có gà bằng tường Trung Quốc.
Thu hút nhiều người tiêu dùng.
Thực phẩm vốn là một mặt hàng thiết yếu.
Nhưng lại không rõ ràng về nguồn gốc.
Thì được xem là nguyên nhân chính gây bệnh, đe dọa sức khỏe con người.
Mặt khác, sản phẩm như da cầm, da súc nhập qua con đường biên giới.
Nếu không kiểm soát chặt, ngăn chặn phương tiện vận chuyển gia súc, gia cầm lậu.
Rất có thể là nguồn đem dịch bệnh nguy hiểm vào nội địa.
Thì như chúng ta đã biết, cái việc mà nhập như thế này.
Là nó không qua kiểm soát.
Tức là con vật nhập sống hoặc là sản phẩm của nó.
Có thể vào Việt Nam mang theo cái mầm bệnh.
Và cái sản phẩm đấy không được kiểm soát.
Nó có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng.
Ví dụ như tồn dư một số loại kháng sinh hoặc là một số cái chất.
Mà nó lưu lại trong quá trình chăn nuôi người ta sử dụng.
Thì đối với cái nhập lậu này.
Thì nó có một cái đặc điểm là giá thành nó rẻ.
Và khi về Việt Nam thì người ta bán với cái giá nó rất là cao.
So với giá mua bên đấy.
Và đó là cái lý do tại sao mà các cái đối tượng buôn bán.
Người ta vì cái lợi nhuận mà người ta không coi trọng cái vấn đề an toàn sinh học.
Và đặc biệt là bảo vệ cái đàn gia súc.
Cũng như cái tính cạnh tranh của cái sản xuất chăn nuôi của mình.
Trên thị trường, gà bằng tường Trung Quốc đang là món ăn thu hút.
Đặc biệt là các bạn trẻ.
Bởi vậy, người sử dụng thường bỏ qua chất lượng sản phẩm cũng như thành phần nguyên liệu.
Đặc biệt, trẻ nhỏ khi ăn những sản phẩm gà không rõ nguồn gốc.
Không bảo đảm an toàn sẽ ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa.
Gây tiêu chảy.
Và khả năng ngộ.
Độc là rất cao.
Vì vậy, người tiêu dùng cần cân nhắc khi lựa chọn sản phẩm.
Để bảo đảm vệ sinh an toàn cho gia đình mình. Em phải bảo là cái này có cả gió.

Thành nhiều loại giò đặc sản. Cái này mình bán cho người ta thì bán tầm bao nhiêu thì được hả chị? 120, 130 một cân. Mình đưa cho người ta 10. Trên đấy bọn em phải bán 130, 140 vì trên đấy bán được giá. Trên này là bán được giá, có chỗ nó bán Cái chợ Hà Đông em ra cổng chợ.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Bằng mì lợn. Ôi, anh có cả máy thái luôn. Cái này nếu mà ở trên đấy em bán ấy.
một trăm hai mươi thì nó toàn cho hương liệu thôi
mình cũng vô chút lo ngại
Lựa chọn nguyên liệu giá rẻ, chất lượng thấp.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia dinh dưỡng, việc sản xuất giò chả với nguồn nguyên liệu kém chất lượng.
Và quy trình gia công không bảo đảm an toàn, có nguy cơ gây hại lớn tới sức khỏe người sử dụng. Một quy trình mà không đảm.